Đầu tiên được ghi nhận ở Triều Tiên cho thấy nước này đang mở ra một tình trạng khẩn cấp về dịch COVID-19.
Mọi biện pháp dập dịch khẩn trương để tránh bùng phát đang được Chủ tịch nước Kim Jong Un triển khai một cách mạnh mẽ.
Trước đó, dù luôn nỗ lực không để một khe nứt nhỏ cho dịch COVID-19.
Thì đến nay Triều Tiên vẫn không thoát khỏi sự xâm nhập của biến thể phụ của Omicron.
Sau khi ghi nhận những ca mắc mới và ca tử vong mới do COVID-19.
Ngay lập tức, chính quyền đất nước này đã tăng cường các biện pháp chống dịch lên mức cao nhất.
Để ngăn chặn hoàn toàn sự lây lan của virus.
Đầu năm 2020, trước khi virus SARS-CoV-2 lây lan ra toàn thế giới.
Triều Tiên đã áp dụng những biện pháp nghiêm ngặt nhất nhằm ngăn chặn virus.
Và gọi đây là vấn đề sống còn của quốc gia.
Triều Tiên đã cách ly những người có triệu chứng giống COVID-19.
Và dừng các hoạt động đi lại cũng như thương mại xuyên biên giới trong 2 năm.
Tuyến đường sắt trao đổi hàng hóa giữa Triều Tiên và Trung Quốc đã bị dừng lại vào cuối tháng 4 năm 2022.
Sau khi các ca mắc COVID-19 gia tăng ở tỉnh Đan Đông của Trung Quốc, giáp với Triều Tiên.
Chỉ 4 tháng sau khi tuyến đường này được mở.
Trong giai đoạn mở cửa ngắn ngủi đầu năm 2022, Triều Tiên đã thực hiện khử khuẩn liên tục.
Trong nhiều tháng và tách riêng các loại hàng hóa vận chuyển bằng đường sắt từ Trung Quốc.
Các loại khẩu trang lọc khí và các trang phục bảo hộ đã được sử dụng.
Ở một số khu vực biên giới giữa Triều Tiên và Trung Quốc từ tháng 4 năm 2022.
Triều Tiên cũng áp dụng lệnh giới nghiêm vào ban đêm ở gần biên giới từ tháng 3 năm 2022.
Tất cả các chuyến hồi hương ở Triều Tiên cũng bị tạm dừng từ đầu năm 2020.
Trước đó, Triều Tiên đã cảnh báo.
Để dù chỉ một khe nứt nhỏ hay bất kỳ sai lầm nào trong quá trình cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Theo NK News, một trang tin tức về Triều Tiên.
COVID-19 có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên qua một số con đường như sau.
Những người mắc bệnh vượt biên vô tình làm lây lan virus.
Theo trang này, có khả năng vẫn có những tuyến đường buôn lậu tiếp tục hoạt động giữa Trung Quốc và Triều Tiên.
Cũng như đã có một số trường hợp nhập cảnh bất hợp pháp vào Triều Tiên từ Hàn Quốc.
được ghi nhận kể từ khi đại dịch bùng phát.
Cả hai nguyên nhân trên đều có thể là nguyên nhân virus xâm nhập vào Triều Tiên.
Nếu những người mắc bệnh tiếp xúc với các công dân khác.
Nguy cơ lây lan từ các loài động vật mắc bệnh.
Một số loài động vật có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên và mang theo mầm bệnh COVID-19.
Mặc dù Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC nhận định.
Nguy cơ virus lây từ động vật sang người tương đối thấp.
Nhưng đã có những báo cáo về các trường hợp động vật mắc bệnh như chồn, chuột và hươu.
Lây lan virus sang con người qua tiếp xúc gần.
Virus xâm nhập qua hàng hóa nhập khẩu.
Mặc dù Triều Tiên và Trung Quốc đã dừng trao đổi thương mại vào cuối tháng 4 năm 2021.
Nhưng mạng lưới vận chuyển của Triều Tiên vẫn tiếp tục vận chuyển hàng hóa.
Những người đi biển của Triều Tiên có lẽ đã mắc bệnh trong khi tiếp xúc với các thủy thủ khác.
Và cuối cùng đã lây virus cho các thủy thủ trên càng ở Triều Tiên.
Ngoài ra cũng có rủi ro, mặc dù tương đối thấp.
về việc hàng hóa chứa virus gây bệnh được chất lên những con tàu của Triều Tiên.
Trong khi các chuyên gia hầu như đều bác bỏ nguy cơ lây nhiễm qua hàng hóa.
Thì Trung Quốc đã khẳng định rằng hàng hóa nhập khẩu là nguyên nhân gây ra một số ca mắc gần đây tại nước này.
Các chuyên gia nhận định, một đợt bùng phát COVID-19 lớn sẽ gây ra những hậu quả khủng khiếp.
Cho hệ thống y tế Triều Tiên và có thể gây ra tình trạng bất ổn giữa bối cảnh nước này đối mặt.
Với những vấn đề khác như thiếu lương thực nghiêm trọng.
Với sự ứng phó khẩn trương và kịp thời của chính phủ Triều Tiên.
Hy vọng dịch bệnh sẽ không trở nên trầm trọng và khó kiểm soát như một vài quốc gia trước đó.
Còn với tình hình dịch tại Trung Quốc, mới đây giới chức thành phố Giang Âm thuộc tỉnh Giang Tô thông báo.
Sẽ thưởng 100 nhân dân tệ, khoảng hơn 300.000 đồng cho người dân tham gia đủ 5 buổi xét nghiệm định kỳ.
Theo báo Global Times, trong khi đó những người tham gia dưới hai buổi xét nghiệm COVID-19.
Sẽ phải tự trả chi phí khi cách ly cũng như bị xử phạt theo luật.
Thành phố Giang Âm hiện ở giai đoạn quan trọng cho công tác phòng chống virus SARS-CoV-2 lây lan.
Theo tuyên bố của nhà chức trách địa phương, xét nghiệm COVID-19 toàn dân là biện pháp cần thiết.
Để phát hiện kịp thời những người bị nhiễm covid mười chín.
Thành phố này vừa ghi nhận 48 ca mắc COVID-19 trong ngày mười tháng 5 và tất cả đều không có triệu chứng.
Tổng cộng đã có 16.938 trường hợp tiếp xúc gần với người mắc bệnh được phát hiện tính đến 8 giờ sáng 10 tháng 5.
Những người không thực hiện xét nghiệm covid mười chín mà không có lý do chính đáng.
Sẽ bị hủy mã chứng nhận sức khỏe dùng để đến các địa điểm công cộng.
Một cư dân mạng bình luận trên mạng xã hội Weibo rằng những kẻ trốn tránh xét nghiệm và quy định chống dịch.
Cần được xử lý nghiêm để công chúng sớm được hưởng lại một môi trường xã hội an toàn.
Việc thưởng 100 nhân dân tệ, hơn 300.000 đồng cho người dân tham gia đủ 5 buổi xét nghiệm định kỳ này của thành phố Giang Âm.
Sẽ khuyến khích việc người dân tham gia xét nghiệm thường xuyên, từ đó có thể phát hiện sớm được dịch bệnh.
và cách ly kịp thời nguồn lây.
Trở lại với những thông tin cập nhật về tình hình giao thông trong nước.
Thưa quý vị, hơn một tháng trở lại đây, tai nạn giao thông đang diễn biến ngày càng phức tạp hơn.
Với nhiều vụ việc nghiêm trọng xảy ra gây thiệt hại lớn về người và của.
Ngay cả trong đô thị, ngoài sự gia tăng nguy cơ va chạm giao thông theo đà tăng của nhu cầu đi lại.
Liệu có mối liên hệ nào giữa thực tế này với vấn đề sức khỏe thể chất, tinh thần của người dân sau khi nhiễm COVID-19?
Mời quý vị cùng theo dõi cuộc phỏng vấn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế Công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm ngay sau đây.
Với câu hỏi, bác sĩ đánh giá như thế nào về mối liên hệ giữa tình trạng gia tăng tai nạn giao thông?
Kể từ khi bình thường hóa các hoạt động kinh tế xã hội với các vấn đề hậu covid mười chín.
Bác sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm đã trả lời rằng.
Có lẽ không có liên quan trực tiếp về vấn đề sức khỏe, mà chủ yếu nếu có là do tâm lý.
Trong thời gian dịch bệnh, ở nhiều quốc gia trên thế giới, số người tham gia giao thông và số vụ tai nạn ít hơn.
Điều này cũng đúng với tình hình tại Việt Nam.
Tuy nhiên, ở một số quốc gia, dù tai nạn giao thông có giảm.
Nhưng số người tử vong hoặc chấn thương nặng hơn lại có xu hướng tăng cao một chút.
Bác sĩ cho rằng đầu tiên là do không tham gia giao thông hoặc không tham gia giao thông tích cực một thời gian.
Thì khi quay trở lại lái xe, phản xạ sẽ kém đi, các phản ứng phối hợp trong các động tác cũng giảm đi.
Thứ hai, bác sĩ cho rằng nguyên nhân là về tâm lý.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng tâm lý người ta quá phấn khởi hoặc một số người lại bị trầm cảm.
Nên cũng ảnh hưởng khá nhiều đến việc đánh giá, phán đoán, xử lý tình huống bị kém đi.
Đặc biệt là có một số nhận xét về tỷ lệ chấp hành luật lệ giao thông có giảm.
Ví dụ như việc giữ tốc độ không còn tốt như trước đại dịch.
Bác sĩ Đỗ Văn Dũng cũng cho biết thêm, ở Việt Nam cũng chưa có sự quan tâm nhiều về vấn đề này.
Chính việc đặt vấn đề như trên thì bác sĩ mới tìm hiểu các y văn trên thế giới.
Thì mới thấy có sự liên quan giữa COVID-19 với tỷ lệ tai nạn giao thông.
Cũng như các thương tật tử vong do giao thông.
Theo bác sĩ, chắc chắn trong tương lai, đây là vấn đề ưu tiên của y tế để xem COVID-19.
Ngoài các tác động trực tiếp đến sức khỏe thể chất, tâm thần hậu covid mười chín.
Thì còn có các chấn thương, tai nạn thương tích không chỉ trong giao thông mà còn ở các lĩnh vực khác.
Hậu Covid-19 là một bệnh lý tưởng chừng đơn giản, nhưng lại kéo theo nhiều hệ quả không thể lường trước.
Trong tương lai, người ta vẫn sẽ nghiên cứu thêm về sự liên quan giữa hậu COVID-19.
Và những ảnh hưởng trực tiếp của nó đến đời sống hàng ngày của người bệnh.
Nếu có những biểu hiện bất thường liên quan tới các triệu chứng hậu covid.
Quý vị và các bạn hãy nhớ đến những cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Liên quan tới vụ một nữ tài xế livestream khi lái xe đã gây ra tai nạn.
Khiến một nữ sinh lớp 10 tử vong ở Lâm Đồng.
Mới đây, Ban An toàn Giao thông tỉnh Lâm Đồng cho biết, qua báo cáo nhanh của Ban An toàn Giao thông huyện Đạ Tẻ.
Vụ tai nạn này có lỗi từ cả ba người điều khiển phương tiện giao thông.
Đại diện Ban An toàn giao thông Lâm Đồng thông tin, đây là lỗi hỗn hợp.
Nữ sinh qua đường không chú ý quan sát, thanh niên lái xe máy vượt ẩu.
Người lái ô tô không có giấy phép lái xe và không chú ý quan sát.
Còn việc nữ tài xế ô tô vừa có lái xe vừa live stream hay không, các cơ quan đang điều tra xác minh.
Theo đại diện công an huyện Đạ Tẻ, đội cảnh sát giao thông đã chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Đang làm rõ nguyên nhân tai nạn chết người và sẽ cung cấp cho báo giao thông khi có kết quả điều tra.
Trước đó vào tối 12 tháng 5, một số báo điện tử và mạng xã hội đăng thông tin.
Nữ tài xế livestream khi điều khiển ô tô đã cán tử vong nữ sinh lớp 10 tại huyện Đa Tè, tỉnh Lâm Đồng.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 7 h 30 phút ngày 12 tháng 5 trên đường tỉnh lộ 721.
Đoạn giao nhau giữa đường 30 tháng 4 và đường Phạm Ngọc Thạch, thuộc địa bàn tổ 3C thị trấn Đạ Tẻ.
Xe mô tô mang biển kiểm soát 49N1 13033 do Nguyễn Đình Thoại, 25 tuổi, ngụ tại xã Tiên Hoàng, huyện Cát Tiên, Lâm Đồng.
Điều khiển va chạm với xe đạp điện do N.I.N., 16 tuổi, ngụ tại thị trấn Đạ Tẻ điều khiển.
Cú va chạm khiến cháu N ngã ra đường. Lúc này bà Ngô Nguyên Thương, 40 tuổi, ngụ tại thôn Phú Thành.
Xã Đạ Lây, huyện Đạ Tẻ, điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 49A 45032 lưu thông từ phía sau cán qua người khiến cháu N tử vong tại chỗ.
Theo một số nguồn tin trên mạng, Thương được xác định đang live stream khi điều khiển ô tô.
nên không quan sát và không kịp xử lý tình huống giao thông xảy ra phía trước.
Tại Bình Thuận, chiều ngày 12 tháng 5 cũng xảy ra một vụ tai nạn thương tâm giữa xe máy và xe trộn bê tông lưu thông cùng chiều.
Rồi xảy ra va chạm khiến em gái ngồi sau xe máy tử vong.
Chiều ngày 12 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, Bình Thuận đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn chết người xảy ra trên địa bàn.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 5 trên địa bàn xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe máy mang biển kiểm soát 86 C1 83820 do LTNT sinh năm 2007.
Điều khiển chở theo em gái phía sau là LTNN sinh năm 2013.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe bồn trộn bê tông mang biển kiểm soát 86.
9972 lưu thông cùng chiều.
Va chạm làm bé N bị xe trộn bê tông cán tử vong tại chỗ.
Còn bé T bị thương, được đưa đi bệnh viện.
Tại hiện trường, xe máy nằm trước đầu xe trộn bê tông, vết cầy dài do ma sát để lại trên mặt đường.
Nhận được tin báo, công an xã Tiến Thành đã đến bảo vệ hiện trường.
Công an thành phố Phan Thiết đã khám nghiệm hiện trường, đồng thời trưng cầu giám định pháp y để làm rõ.
Chiều ngày 12 tháng 5, nhiều tỉnh thành miền Bắc đã xảy ra mưa lớn, sét đánh gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiệt hại sơ bộ về người và của tính cho đến nay là 3 người ở Thái Bình, một người ở Hưng Yên thiệt mạng.
Cùng với đó là đàn lợn 229 con sắp xuất chuồng cũng ở Thái Bình.
Bên cạnh đó, một ngôi nhà ở tỉnh Thái Nguyên cũng bị cháy sau khi bị sét đánh làm chập cháy điện.
Về vụ sét đánh chết ba người ở Thái Bình. Cụ thể, sét bất ngờ đánh trúng ba người đang đi trên hai xe máy tại đường tỉnh 456.
Đoạn qua địa bàn xã Thụy Thanh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, khiến cả ba thiệt mạng.
Danh tính của các nạn nhân gồm ông Đinh Bá Trọng, 50 tuổi, trú tại Song An, huyện Vũ Thư, Thái Bình.
Bà Nguyễn Thị Quy, 36 tuổi, và con trai Nguyễn Công Đức, 16 tuổi, cùng trú tại Đông Phương, Đông Hưng, Thái Bình.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn là lúc hai mẹ con bà Quy chở nhau trên đường đi làm về.
Người chồng đi theo sau cách vài chục mét, may mắn thoát nạn.
Tại Hưng Yên, chiều 12 tháng 5, khi xuất hiện mưa to, bà L sinh năm 1968, trú tại thôn Phí Xá Lệ Xá.
Trên đường đi phun thuốc sâu cho lúa về đã bị sét đánh trúng tử vong.
Tiếp tục vẫn ở Thái Bình, một trang trại lợn bị sét đánh cũng vào chiều hôm qua.
Đây là trang trại lợn của gia đình ông Hoàng Văn Nhã, trú tại xã Tây Đô, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Diện tích chuồng nuôi lợn của nhà ông Nhã rộng khoảng 600 m hai, sét đánh làm toàn bộ phần mái bị cháy và sập.
Cả 229 con lợn trong chuồng bị sét đánh chết, trong đó có 151 con nặng 140 kg một con, 78 con nặng 120 kg một con.
Ngoài ra, hàng loạt vật dụng, đồ đạc trong trang trại cũng bị hư hỏng nghiêm trọng. Tổng thiệt hại ước tính lên đến hàng tỷ đồng.
Một thiệt hại khác cũng được ghi nhận do sét đánh chiều qua là tại tỉnh Thái Nguyên.
Một ngôi nhà ở tổ dân phố Du Tán, phường Thắng Lợi bị sét đánh làm chập cháy điện.
Theo thông tin ghi nhận được, đây là nhà của anh Nguyễn Tuấn Thành.
Từ những thiệt hại trên có thể thấy.
Sự ảnh hưởng của thiên tai dành cho con người là vô cùng khắc nghiệt.
Xin được chia buồn với những gia đình có thiệt hại về người và của.
Hy vọng thời gian sẽ làm họ nguôi ngoai đi những mất mát to lớn này.
Theo ghi nhận mới nhất, ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương đã có thông tin chính thức về vụ án mạng khiến cho hai người tử vong.
Một người bị thương nặng ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, anh Nguyễn Văn Hoan, sinh năm 1983, ngụ tại Nghệ An, và anh Nguyễn Đức Tâm, sinh năm 1984, là bạn bè của nhau.
Cùng hùn hạp tiền làm ăn trong lĩnh vực bất động sản.
Vào khoảng 7 giờ ngày 12 tháng 5, anh Tâm cùng vợ là chị Nguyễn Thị Xoan, sinh năm 1988, ở nhà tại phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Thì Hoan tới chơi. Trong nhà lúc này còn có mẹ của chị Xoan và con nhỏ.
Trong lúc tắm, mẹ của chị Xoan nghe tiếng động mạnh ở phòng khách nên mở cửa ra xem thì tá hỏa thấy Hoan đang dùng dao đâm phía sau lưng chị Xoan.
Hoảng sợ, bà chạy lên phòng ngủ ở tại lầu 1 của vợ chồng con gái kêu cứu.
Thì phát hiện anh Tâm đã chết tại đây. Khi trở xuống thì thấy Hoan đang lên xe bỏ đi. Sự việc sau đó được trình báo cho cơ quan công an để điều tra.
Từ lời khai của các nhân chứng, cơ quan công an đến nơi ở của Hoan ở phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát thì thấy cổng bị khóa trong, có khói đen bốc lên trên mái nhà.
Lực lượng chức năng sau đó đã cắt khóa cổng và cửa chính để vào trong căn nhà giải cứu nạn nhân.
Tuy nhiên, khi vào trong thì công an phát hiện Hoan đã bị chết cháy trong tư thế nằm ngửa trên giường, thi thể biến dạng.
Theo xác minh của lực lượng chức năng, Hoan và anh Tâm là bạn của nhau. Trước đây có hùn hạp tiền kinh doanh trong lĩnh vực bất động sản nhưng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng.
Trước đó, theo thông tin ban đầu trên báo Bình Dương, vào sáng 12 tháng 5, lực lượng chức năng đã phong tỏa một căn nhà tại phường Thới Hòa để điều tra nguyên nhân cái chết của một người đàn ông khoảng trên 40 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân bị đâm nhiều nhát, mất máu nhiều và tử vong.
Cách căn nhà trên khoảng 5 km, căn nhà nằm trên đường TC4 thuộc phường Mỹ Phước cũng bị phong tỏa để làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông khoảng 37 tuổi.
Theo người dân địa phương, người đàn ông này đã chất quần áo, chăn mền lên người, sau đó tẩm xăng tự thiêu. Lực lượng chức năng phải điều động xe cứu hỏa đến hiện trường để dập lửa.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về Covid-19 cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.